Tại Quảng Nam, từ đêm ngày 8 tháng 12 đến nay có mưa lớn khiến cho nhiều nơi trên địa bàn tỉnh bị ngập sâu trong nước.
Theo ghi nhận đến 15 giờ chiều nay, tại nhiều vùng thấp trũng của các huyện Tiên Phước, Thăng Bình, Đại Lộc, thị xã Điện Bàn và thành phố Hội An bị ngập cục bộ.
Gây chia cắt một số tuyến đường lớn của thành phố Tam Kỳ như Hùng Vương, Phan Châu Trinh, Lý Thường Kiệt, Tôn Đức Thắng.
Tổng lượng mưa phổ biến từ 30 đến 50 mm, đặc biệt tại huyện Nam Giang, lượng mưa từ 110 đến 120 mm, huyện Núi Thành là 245 mm.
Theo dự báo, từ chiều tối và đêm ngày 9 tháng 12, tỉnh Quảng Nam tiếp tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.